Ngay từ những năm cuối thế kỷ 19, khi thực dân Pháp xâm lược nước ta, dân tộc Việt Nam đã nhất định không chịu làm nô lệ, các phong trào đấu tranh diễn ra sôi nổi.
Và để đàn áp tinh thần yêu nước đó, nhằm giết dần giết mòn ý chí chiến đấu của dân tộc Việt Nam, thực dân Pháp đã xây dựng nhiều nhà tù để giam cầm các chiến sĩ cách mạng. Di tích lịch sử nhà tù Hỏa Lò nằm ngay tại trung tâm của thành phố Hà Nội, được thực dân Pháp xây dựng vào năm 1896 với tính chất là nhà lao trung ương.
Còn có Nguyễn Thái Học, Phó Đức Chính, những nhà lãnh đạo đầu tiên của Việt Nam Quốc dân Đảng thời kỳ năm 19.
Trong chốn lao tù hà khắc, các phong trào đấu tranh vẫn liên tiếp được diễn ra.
Tuy nhiên, khi chưa có một tổ chức tiên tiến của giai cấp vô sản ra đời lãnh đạo thì ít có phong trào nào giành được thắng lợi.
Nhưng vượt lên trên tất cả, những chiến sĩ cách mạng đã bảo vệ trọn vẹn khí tiết của mình.
Rèn luyện, bồi dưỡng tinh thần đấu tranh ngay tại nơi đầy ải của kẻ thù.
Những người tù Hỏa Lò lúc đó đã bước đầu cho thực dân Pháp hiểu rằng.
Không thể dùng một chế độ nhà lao hà khắc, vô nhân đạo để giết dần, giết mòn những chiến sĩ cách mạng.
Những người con yêu nước của Việt Nam.
Từ khi Đảng Cộng sản Việt Nam ra đời lãnh đạo phong trào đấu tranh giải phóng dân tộc.
Thì nhà tù Hỏa Lò còn là nơi giam giữ những đồng chí lãnh đạo của Đảng.
Như Nguyễn Văn Cừ, Trường Chinh, Lê Duẩn, Nguyễn Văn Linh, Đỗ Mười.
Đây có thể coi là thế hệ những người tù thứ hai bị bắt giam tại nhà tù Hỏa Lò.
Thế hệ đã làm nên sự thành công của Cách mạng tháng 8 năm.
1945. Thưa quý vị, đây là chiếc máy chém mà thực dân Pháp đã sử dụng trong suốt những năm nhà tù Hỏa Lò hoạt động.
Hình ảnh này nói lên sự rùng rợn và tàn bạo của chế độ nhà tù thực dân.
Nhưng cũng gợi cho chúng ta nhớ tới những câu chuyện xúc động về lòng kiên trung của các chiến sĩ cách mạng.
Có lẽ trong chúng ta không ai có thể quên được hình ảnh của đồng.
Đồng chí Nguyễn Đức Cảnh với bí danh là Bé Con.
Trong những ngày cuối cùng tại xà lim án chém nhà tù Hỏa Lò.
Đồng chí vẫn nỗ lực kiên trì hoàn thiện tác phẩm Công nhân vận động.
Để báo cáo với Đảng tình hình của công nhân, tổng kết những kinh nghiệm vận động và đấu tranh.
Để hiểu rõ hơn về cuộc đời và con người của đồng chí Nguyễn Đức Cảnh.
Chúng tôi cùng với cán bộ của di tích lịch sử Hỏa Lò lần dở.
Lại những trang tư liệu quý báu.
Hiện được lưu giữ.
Ở đây. Thì trong quá trình mà chị đi thu thập những cái tư liệu về đồng chí Nguyễn Đức Cảnh.
Thì điều gì ở thân thế, ở con người và sự nghiệp của đồng chí khiến chị cảm thấy ấn tượng nhất? Ấn tượng.
Đầu tiên là tôi hiện đang làm việc tại di tích nhà tù Hỏa Lò.
Mà nơi mà đồng chí Nguyễn Đức Cảnh đã bị thực dân Pháp giam cầm trước kia.
Và qua quá trình tìm hiểu, nghiên cứu tư liệu về đồng chí Nguyễn Đức Cảnh.
Tôi ấn tượng nhất là tinh thần lạc quan của đồng chí khi bị giam trong nhà tù Hỏa Lò.
Và khi bị giam trong nhà tù Hỏa Lò thì đồng chí vẫn tiếp tục bị tra tấn.
Nhưng đồng chí vẫn giữ vững khí tiết hiên ngang của mình.
Và trong thời gian này, đồng chí đã hăng hái tham gia những cái hoạt động đấu tranh mà biến nhà tù thực dân thành trường học cách mạng.
Ví dụ như là tháng 11 năm 1931 thì đồng chí đã tham gia cuộc đấu tranh tuyệt thực 8 ngày.
Ngày để phản đối thực dân Pháp áp dụng những cái chế độ giam cầm hà khắc đối với tù chính trị.
Và yêu cầu đòi cải thiện điều kiện sinh hoạt cho tù nhân.
Sáng ngày 31 tháng 7 năm 1932, đồng chí Nguyễn Đức Cảnh đã anh dũng hy sinh sau khi bị thực dân Pháp thi hành bản án tử hình.
Nhưng sự bất khuất, ý chí kiên cường của ông đã hun đúc nên một ngọn lửa cách mạng.
Tiếp thêm sức mạnh cho những người đồng chí trong tù giữ vững tinh thần chiến đấu.
Khi phong trào đấu tranh càng lớn mạnh, nhà tù Hỏa Lò càng là nơi đầy đọa thêm nhiều tù nhân chính trị.
Và những câu chuyện về lòng yêu nước.
Lại tiếp tục được viết nên.
Đồng chí Nguyễn Văn Cừ trở thành Tổng Bí thư năm 19.
Đảm đương trọng trách đó khi ông vừa tròn 26 tuổi.
Nguyễn Văn Cừ được xem là Tổng Bí thư trẻ nhất trong lịch sử Đảng Cộng sản Việt Nam.
Sau lần tổ chức giải truyền đơn, treo cờ, dàn áp phích.
Biểu dương sức mạnh quần chúng để chào mừng ngày kỷ niệm Quốc tế Lao động mùng 1 tháng 5 năm.
Một ngày kỷ niệm lớn của giai cấp vô sản tại khu mỏ Quảng Ninh.
Kẻ địch đã quyết tâm truy sát các đảng viên cộng sản ráo riết.
Đồng chí Nguyễn Văn Cừ trong một lần đi từ Cẩm Phả về Hòn Gai đã sa vào tay giặc.
Tại nhà tù Hỏa Lò, không để thời gian rảnh rỗi.
Đồng chí Nguyễn Văn Cừ lao vào học tập lý luận chính trị một cách kiên trì.
Ông nghiền ngẫm và đọc kỹ bản luận cương chính trị của Đảng Cộng sản Đông Dương.
Do đồng chí Trần Phú, Tổng bí thư đầu tiên của Đảng khởi thảo.
Đồng thời, ông cũng tìm mọi cách để tuyên truyền huấn luyện cho những đồng chí của mình và bạn tù khác.
Còn đối với đồng chí Nguyễn Văn Cừ thì trong quá trình mà chị nghiên cứu tài liệu.
Và thu thập tài liệu về đồng chí Nguyễn Văn Cừ thì ở đồng chí có một cái dấu ấn gì đặc biệt không ạ?
Với đồng chí Nguyễn Văn Cừ thì qua quá trình sưu tầm tư liệu thì chị thấy là.
Đồng chí Nguyễn Văn Cừ cũng có một thời gian bị thực dân Pháp bắt giam.
Thì khi ở trong tù, đồng chí cũng tỏ ra là một người rất là kiên cường.
Đồng chí Nguyễn Văn Cừ còn có biệt danh là Phùng Lé.
Thì bạn có thể nhìn trên thấy đây là một cái bức ảnh do mật thám Pháp chụp.
Và một bên mắt trái của đồng chí đã nhỏ hẳn đi.
Cái này ra hậu quả của đòn tra tấn của thực dân Pháp.
Tức là hồi hoạt động ở khu mỏ than Hòn Gai thì công ty Hòn Gai đã bắt giam đồng chí.
Và chúng sử dụng cách thức tra tấn là lấy một cái trống lớn, bỏ mặt trống đi.
Sau đó đóng đinh xung quanh miệng tang trống.
Và bắt đồng chí ngồi rồi úp tang trống lên, đang làm cho trống quay tít.
Thì một chiếc đinh đã móc vào bên mắt trái của đồng chí và đồng chí ngất đi.
Và khi mắt trái của đồng chí đau lâu mới khỏi, và khi khỏi thì mắt đó đã bé hẳn đi.
Và từ đó đồng chí mới có biệt danh là Phủng Lé.
Vậy khi biết đến những cái câu chuyện đấu tranh rất là anh dũng của cố Tổng Bí thư Nguyễn Văn Cừ.
Thì bản thân chị có những cảm xúc cũng như là có những suy nghĩ như thế nào ạ?
Đầu tiên tôi là cảm thấy rất là xúc động trước những cái tinh thần chiến đấu quả cảm.
Sự hy sinh của các đồng chí.
Thưa quý vị, một trong những phẩm chất quý báu của đồng chí Nguyễn Văn Cừ.
Có tác dụng truyền cảm hứng và nêu gương cho toàn Đảng học tập.
Đó chính là dũng khí đấu tranh tự phê bình và phê bình của một người cộng sản chân chính.
Chỉ trích cũng có nhiều thứ.
Có thứ chỉ trích theo kiểu tờ rốt kít.
Nghĩa là chửi rủa vu cáo.
Để phá hoại phong trào.
Nhưng cũng có thứ chỉ trích của người cách mạng.
Chúng ta là người cách mạng.
Chúng ta đứng về lợi ích của dân chúng mà chỉ trích những khuyết điểm.
Những chỗ lừng chừng hoặc hèn nhát.
Để đẩy phong trào phát triển mạnh mẽ, rộng rãi hơn.
Đồng chí Nguyễn Văn Cừ, đồng chí Nguyễn Đức Cảnh và nhiều đồng chí khác.
Họ chính là hình ảnh đại diện cho lớp người tiên phong.
Đặt nền móng cho sự phát triển của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Ngay trong những giây phút cuối cùng của.
Đời, đồng chí Nguyễn Đức Cảnh vẫn trọn vẹn hiến dâng tâm sức của mình cho Đảng.
Tổng Bí thư Nguyễn Văn Cừ khi bị địch xử bắn.
Ông hiên ngang hô vang khẩu hiệu Đảng Cộng sản cho đến khi súng nổ.
Và đó cũng chính là tinh thần chung của cả một thế hệ.
Những con người đã chiến đấu bằng niềm tin.
Cách mạng sẽ thành công.
Nước Việt Nam là của người Việt Nam.